Và thể hiện sự lách luật. Nhiều luật sư cho rằng việc mua bán nhà ở xã hội khi chưa được phép không chỉ tiềm ẩn nhiều rủi ro cho người mua.
Mà bản thân người bán cũng có thể bị phạt tiền, thậm chí thu hồi nhà ở xã hội đã mua.
Đối với vấn đề này, các cơ quan quản lý cần kiểm tra và xử lý nghiêm các cơ quan, đơn vị để xảy ra sai phạm.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.